Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức hội thảo về đề án nâng cao năng lực và hiệu quả hoạt động.
Của các cơ quan đơn vị thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp. Đề án được xây dựng trên cơ sở nghị quyết số 28 của Trung ương.
Về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội nhằm nâng cao hiệu lực hiệu quả của bảo hiểm thất nghiệp.
Để bảo hiểm thất nghiệp thực sự là công cụ thúc đẩy thị trường lao động.
Sau 11 năm thực hiện, chính sách bảo hiểm thất nghiệp còn bộc lộ nhiều hạn chế.
Chính sách chưa gắn với thị trường lao động, nặng về khu vực chính thức.
Chưa có chính sách phù hợp cho khu vực phi chính thức, còn nặng về giải quyết trợ cấp thất nghiệp.
Chưa chú ý thỏa đáng đến các giải pháp phòng ngừa theo thông lệ quốc tế.
Cơ chế quản lý, cơ chế tài chính và tổ chức bộ máy còn nhiều điểm bất cập.
Tại hội thảo, đại diện các cơ quan bảo hiểm xã hội, Bộ Tài chính, VCCI.
Các cơ quan đoàn thể đã đưa ra ý kiến đóng góp để hoàn thiện dự thảo đề án.
Đề án này đã đưa ra 11 giải pháp cũng như giao nhiệm vụ cho các bộ ngành trong thời gian tới.
Nhằm bảo đảm việc thực hiện bảo hiểm thất nghiệp thuận lợi.
Hiệu quả, khắc phục những khó khăn vướng mắc hiện hành.